Theo Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, ảnh hưởng của việc giảm xả nước từ thủy điện Trung Quốc sẽ về tới biên giới Việt Nam tại Tân Châu và Châu Đốc.
Bắt đầu từ ngày 22 tháng 1 và ảnh hưởng ra các vùng ven biển đến hết ngày 28 tháng 1, vào đúng thời kỳ triều cường và chuẩn bị đón năm mới.
Vì vậy dự báo mặn sẽ xâm nhập sâu vào vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vùng ven biển đồng bằng sông Cửu Long, nguồn nước ngọt có nguy cơ bị thiếu hụt cao, xâm nhập mặn dự báo tại các cửa sông Cửu Long có khả năng cao ngay ở tháng 1 và 2.
Tại Hậu Giang, nước mặn xâm nhập từ hai hướng Biển Đông và Biển Tây.
Đối với triều cường Biển Đông, trên sông Cái Côn thuộc huyện Châu Thành, độ mặn đo được lúc đỉnh triều là 2,8 phần nghìn.
Tại thị xã Ngã Bảy, độ mặn đo được lúc đỉnh chiều là 2,0 phần nghìn.
Những ngày tới, mực nước trên các sông tại Hậu Giang đều ở mức thấp và thấp hơn trung bình nhiều năm từ 15 đến 30 cm.
Do đó nồng độ mặn có xu hướng tăng cao và sâu vào nội đồng.